Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an quận 11 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy lời khai những người liên quan, điều tra vụ án mạng xảy ra tại một con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Theo thông tin ban đầu, chiều 15 tháng 7, một số trẻ em đá bóng trong con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Phường 16 quận 11 thì xảy ra cự cãi.
Gia đình các bé này sau đó cũng xảy ra tranh cãi với nhau vì bên con và xảy ra xô xát.
Trong lúc hỗn loạn, một người bị đâm trúng ngực được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Vụ xô xát cũng khiến một số người khác bị thương.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, đưa những người liên quan về trụ sở để lấy lời khai, điều tra làm rõ.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án.
Bắt một đối tượng, thu 10 bánh heroin và 18 viên ma túy tổng hợp.
Sáng nay tại khu vực Bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Co, sinh năm 1995.
chú xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu tại chỗ gồm 10 bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar.
Đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Văn Thăm.
Chú thành phố Bạc Liêu, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng.
Và Công nghiệp tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian làm giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu từ năm 2006 đến năm 2011.
Ông Nguyễn Văn Thăm đã buông lỏng quản lý để thủ quỹ chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của ông Thăm.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cướp tài sản của người dân đi chợ đêm, ba đối tượng đã bị công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Khoảng 1 giờ ngày 8 tháng 7, một người dân đang di chuyển trên địa bàn xã Tân Dương, huyện Thủy Nguyên.
Thì bị hai đối tượng đi xe máy chặn xe, sử dụng dao đe dọa và chiếm đoạt số tiền 3 triệu đồng.
Tiếp đó vào dạng sáng ngày mười tháng 7, các đối tượng này tiếp tục chặn xe, dùng dao đe dọa và chiếm đoạt tiền của một người dân khác.
Nhận được thông tin, lực lượng công an sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ ba đối tượng gây án.
Gồm Trương Văn Nghĩa, 16 tuổi, Vũ Đình Anh Kiệt, 15 tuổi, Trần Bùi Huy Phong, 15 tuổi, đều trú tại huyện Thủy Nguyên.
Tăng vật tạm giữ hai điện thoại, một xe máy, 7 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận còn thực hiện 3 vụ cướp tài sản khác trên địa bàn huyện Thủy Nguyên.
Chỉ là những lao động phổ thông, nhưng nhiều người dân ở vùng cao tỉnh Lào Cai được chào mời sang làm việc tại Campuchia với mức lương hàng chục triệu đồng.
Thực tế, đây chỉ là chiêu trò của những kẻ lừa đảo, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân nhằm mục đích cuối cùng là ép buộc người nhà của họ nộp tiền để chuộc người về.
Tin vào lời.
Hứa hẹn của các đối tượng mới quen trên mạng xã hội, thanh niên này đã vượt cả nghìn cây số sang Campuchia với hy vọng đổi đời.
Nhưng việc nhẹ lương cao như lời hứa, thực tế lại là đi dụ dỗ người khác tham gia đánh bạc.
Dù biết bản thân bị sập bẫy lừa đảo nhưng muốn xin nghỉ việc cũng không hề dễ dàng.
Ngoài những trận đòn roi, các đối tượng này còn bắt nạn nhân gọi điện về cho người nhà, chuyển tiền sang mới thả người.

Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa bàn được ghi nhận có nhiều nạn nhân bị lừa đảo nhất.
Theo lãnh đạo xã thì đã có 85 người bị lừa sang Campuchia.
Hầu hết những người này còn trẻ, thậm chí rất trẻ nên dễ bị các đối tượng lừa đảo lôi kéo.
Thực tế là công dân đi làm thuê thì cũng không báo cho gia đình, cũng không báo cho gia đình và tự ý đi sang, sau khi sang Campuchia thì mới liên lạc với gia đình thì gia đình mới biết được rằng là đi làm thuê ở Campuchia. Thứ hai là công dân không đi không theo đường chính ngạch và không đăng ký, do vậy là cũng rất khó khăn trong công tác quản lý của công an xã.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai, đến nay có khoảng 200 người trên địa bàn, chủ yếu là ở vùng sâu vùng xa, bị lừa sang Campuchia.
Họ được lập một tài khoản trên mạng xã hội để tiếp tục lừa người khác ở Việt Nam tham gia đánh bạc.
Phải làm việc 12 tiếng mỗi ngày, nếu không đạt được số người tham gia, họ sẽ bị cộng dồn vào các tháng tiếp theo.
Nếu không chịu nổi áp lực, muốn bỏ việc thì phải gọi người nhà gửi tiền sang để về. Người lao động thì chúng tôi cũng khuyên là hết sức cảnh giác và không nghe theo.
Cái chiêu trò dụ dỗ và đăng tải ở trên các cái mạng xã hội khi có nhu cầu tìm việc làm và đặc biệt là muốn đi làm việc ra nước ngoài thì cần phải tìm đến các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị mà được cấp phép về cái đưa người lao động đi xuất khẩu. Không có tiền hoặc không muốn người nhà biết nên còn rất nhiều người mắc kẹt tại Campuchia.
Thời gian càng kéo dài, đồng nghĩa tiền chuộc sau này sẽ càng cao.
Để tránh bị lừa đảo, người dân nên cẩn trọng trước các thông tin tuyển dụng và tìm kiếm việc làm tại các trung tâm uy tín thuộc quản lý của nhà nước, tránh tiền mất tật mang.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ vừa có báo cáo gửi Ủy ban An toàn.
Giao thông Quốc gia, UBND tỉnh Phú Thọ về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Tân Sơn khiến 3 người tử vong, 10 người bị thương.
Đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết, nguyên nhân sơ bộ được xác định là do lái xe không thuộc đường.
Rà phanh liên tục làm má phanh bị cháy hết, mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã trích xuất dữ liệu trong hệ thống giám sát hành trình về xe khách gặp nạn.
Cụ thể là tốc độ lúc 22 h 32 phút 20 giây ngày 15 tháng 7 là 63 km trên giờ và trước đó 5 giây xe chạy với tốc độ là 74 km trên giờ tại xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Trước đó vào lúc 22 h 30 phút ngày 15 tháng 7, tại đoạn đường liên xã thuộc xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn, xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 29F 01354 nhãn hiệu Thaco loại 29 chỗ ngồi.
Chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp.
Khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm bên trái theo hướng đi.
Trên xe có 28 người, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong là lái xe cùng hai hành khách, 10 người bị thương phải nhập viện.
Các nạn nhân tử vong đã được thân nhân tiếp nhận và đưa về gia đình để làm tang lễ.
Từ năm 2007 đến nay, Đà Nẵng đã xảy ra 12 vụ tràn dầu, ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường biển.
Do đó, việc tổ chức diễn tập ứng phó.
Sự cố tràn dầu luôn được thành phố duy trì thường niên.
Vào sáng ngày hôm nay, UBND thành phố Đà Nẵng tiếp tục tổ chức diễn tập năm 2022 tại bến cảng chuyên dùng Thọ Quang.
Tình huống diễn tập được đưa ra, một chiếc tàu đang chở hàng cập cảng.
Thì va vào cầu cảng làm rách vỏ thân tàu, thủng khoang chứa nhiên liệu và khiến ba thuyền viên bị thương.
Thời điểm xảy ra sự cố có khoảng 20 mét khối dầu tràn ra vịnh Đà Nẵng.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất lớn.
Lực lượng tham gia ứng cứu nhanh chóng tiếp cận tàu bị nạn, đưa người bị thương rời khỏi tàu.
Tiếp đó một tổ khác tiến hành kéo phao quay dầu, tránh tình trạng dầu lan sang các vùng biển lân cận.
Và thu gom số dầu tràn theo đúng quy định, không có sự cố cháy nổ xảy ra.